Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Thành đoàn thành phố tổ chức gặp gỡ sinh viên tiêu biểu năm 2015.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chủ trì buổi gặp gỡ.
Tại buổi gặp gỡ, sinh viên thành phố nêu những góp ý về việc xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Tạo cơ chế chính sách cho thanh niên sáng tạo, khởi nghiệp góp phần thực hiện hiệu quả chương trình.
Thanh niên khởi nghiệp xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, thành phố khởi nghiệp cho giới trẻ.
Trách nhiệm của sinh viên trong việc thực hiện đề án của thành phố về xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Lãnh đạo thành phố đánh giá cao ý kiến thiết thực của các bạn sinh viên, nhưng cần phải phát huy suy nghĩ và ý tưởng táo bạo hơn nữa.
Đề nghị các hiệu trưởng trường tiếp xúc và lắng nghe ý kiến sinh viên nhiều hơn.
Cơ quan quản lý nhà nước cần nghiên cứu, tiếp thu, góp ý hiến kế của sinh viên.
Để góp phần hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội thành phố năm 2025.
Thành phố sẽ tạo cơ hội và điều kiện để sinh viên phát triển và thực hiện ý tưởng của mình.
Để phát triển thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.